Các sở ngành thành phố Hồ Chí Minh đã đề xuất cấm xe tải trên 5 tấn, trong đó có xe chở rác chạy vào khung giờ cao điểm trên tuyến quốc lộ 50 để giảm ùn tắc giao thông.
Cụ thể, tuyến quốc lộ 50 được đề xuất cấm xe tải đi vào từ 6 giờ đến 9 giờ và từ 16 giờ đến 19 giờ, đoạn từ đường Nguyễn Văn Linh đến bãi rác Đa Phước.
Đây là tuyến đường thường xuyên xảy ra va chạm, ùn tắc giao thông. Đặc biệt, lưu lượng xe rác đi qua đây mỗi ngày rất lớn, cồng kềnh.
Và có mùi hôi, gây ảnh hưởng đến giao thông cũng như người dân vào khung giờ cao điểm.
Đề xuất này sẽ được tiếp tục nghiên cứu, lấy ý kiến của người dân, chuyên gia để phối hợp đồng bộ.
Việc hạn chế các loại xe tải lớn tránh giờ cao điểm hay chỉ chạy vào ban đêm đã được nhiều nước trên thế giới áp dụng.
Đây là giải pháp điều tiết nhằm hạn chế xe cộ tập trung ban ngày gây ùn tắc, tai nạn, ô nhiễm môi trường, làm ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống của người dân.